Ngày 28 tháng 11 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội nghị quan chức kinh tế ASEAN hẹp.
Và đây cũng là sự kiện đầu tiên của kênh kinh tế trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Đây là hội nghị cấp quan chức quan trọng nhất trong nhiệm kỳ chủ tịch với mục tiêu chính.
Nhằm xác định các định hướng ưu tiên kinh tế của ASEAN để triển khai trong năm 2020.
Tại hội nghị lần này, Việt Nam sẽ giới thiệu ba định hướng thúc đẩy liên kết và kết nối kinh tế.
Khu vực nội khối ASEAN, đẩy mạnh quan hệ đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững.
Nâng cao năng lực thích ứng và hiệu quả hoạt động của ASEAN cùng sơ bộ các sáng kiến.
Ưu tiên để tham vấn với các nước ASEAN trước khi thống nhất toàn bộ vào trước kỳ họp chính thức.
Lần thứ nhất vào tháng 1 năm sau. Bên cạnh đó, hội nghị còn là dịp để các nước thảo luận.
Ưu tiên của các nhóm công tác chuyên ngành, chương trình làm việc của cả năm 2020.
Tình hình hoạt động của đại diện kinh tế tại phái đoàn thường trực ASEAN.
Việc gia nhập ASEAN của Đông Timor.